Hiện nay, nhiều bậc phụ huynh do không muốn con mình trở nên nghiện game hay thành những đứa trẻ lười vận động nên đã lựa chọn đăng ký vào các lớp học kỹ năng sống cho con.
Tuy nhiên, giữa vô vàn các khóa học kỹ năng sống và muôn hình phương pháp giáo dục, nên chọn sao cho phù hợp luôn là sự cân nhắc, thận trọng của nhiều bậc phụ huynh.
Kỹ năng sống là kỹ năng mà mỗi người cần dùng nó ở mọi lúc, mọi nơi, suốt đời, cho mọi người và cho chính mình.
Chính vì vậy, ngay từ nhỏ, trẻ em cần được rèn luyện kỹ năng sống cơ bản như kỹ năng sống tự lập, thuyết trình, giao tiếp, tư duy học tập hiệu quả.
Đó là nền tảng giúp trẻ tự tin, có ý chí vươn lên trong mọi hoàn cảnh cuộc sống.
Cũng chính vì vậy, khi chọn các khóa học kỹ năng sống cho trẻ em, các bậc phụ huynh cần tìm hiểu kỹ về chương trình học, bao gồm những nội dung gì, trẻ được trải nghiệm các hoạt động như thế nào.
Thực sự là bây giờ có rất là nhiều.
Nhiều trường hoặc là nhiều trung tâm đang xây dựng và phát triển những cái chương trình kỹ năng dành cho các bạn từ bé đã có thể tác động đến cái mảng kỹ năng cho con rồi.
Và bây giờ có rất là nhiều lựa chọn cho bố mẹ.
Tuy nhiên thì chúng ta lựa chọn cái môi trường nào và chương trình đảm bảo như thế nào cho con.
Bởi vì là khi mà một cái chương trình đấy nó rất là phát triển thì có rất là nhiều, mình đang muốn nói là nhiều cái ăn theo ấy, nhiều cái trung tâm cũng xây dựng những cái mô hình kỹ năng.
Nhưng nó lại chưa qua.
Kiểm định hoặc nó đang không phù hợp với trẻ em Việt Nam.
Vậy thì quan trọng là bố mẹ cần tìm được cho con một môi trường, một chương trình mà đã được kiểm định và đã có cái bề dày kinh nghiệm để cho con vào để rèn luyện kỹ năng cho con.
Các chuyên gia cũng cho biết lớp học tốt nhất chính là gia đình, từ ông bà, bố mẹ.
Vậy nên những tọa đàm trao đổi về kỹ năng sống luôn thu hút được rất nhiều các bậc phụ huynh tham gia và những cuốn sách dạy về kỹ năng sống cho trẻ rất được ưa chuộng.
Ngoài những cái phương pháp mà dạy con ra thì tôi cũng mua nhiều sách cho cháu đọc.
Những cái quyển sách về rèn luyện kỹ năng sống hiện ở các nhà sách thì bán rất là nhiều, thì tôi cũng mua sách cho cháu đọc.
Và ngoài ra thì ở trong gia đình mọi người cũng rèn luyện cho cháu nữa.
Thì tôi cảm thấy hiệu quả và tôi vẫn áp dụng ở trong sách và thực tế với cả cuộc sống thì cháu rất là tiến bộ.
Kỹ năng sống là môn học.
kỹ năng sống là môn học
kỹ năng sống là môn học nhằm thay đổi kỹ năng sống
kỹ năng sống là môn học nhằm thay đổi kỹ năng sống
Những đứa trẻ được sinh ra, nuôi dưỡng và học tập trong một môi trường giáo dục lành mạnh, có tình yêu thương, sẻ chia, niềm tin và sự tôn trọng thì sẽ được bồi đắp đầy đủ về tâm hồn và tư duy về xã hội tích cực.